Bản dự thảo thông tư hướng dẫn việc quản lý thu chi tài chính cho công tác tổ chức lễ hội.
Và tiền công đức tài trợ cho di tích và hoạt động lễ hội do Bộ Tài chính đưa ra để lấy ý kiến.
Đây được cho là bước tiến trong việc tháo gỡ tình trạng lộn xộn trong quản lý thu chi tiền công đức.
Tại các cơ sở tín ngưỡng thờ tự trong nhiều năm qua.
Với hàng vạn di tích thắng cảnh, trong đó có đến hơn 8 di tích cấp tỉnh và quốc gia.
Có thể nói lượng tiền công đức mà nhân dân đóng góp là không hề nhỏ.
Nhưng nhiều năm qua, không ai biết số tiền đó được sử dụng ra sao và việc gì.
Và đây là vấn đề chưa bao giờ hết gây tranh cãi trong thời gian qua.
Vấn đề thứ nhất ấy, tiền công đức hay là những tiền đóng góp hỗ trợ cho các di tích và các lễ hội ấy, thường đó là đến từ tiền của các cá nhân. Mà đối với tiền của các cá nhân ấy, thì chúng ta khó có thể là quy định được là sẽ sử dụng như thế nào, sử dụng cho ai và sử dụng vào những mục đích gì. Cái thứ hai nó đến từ việc là các cái di tích và các cái lễ hội ấy, thì thuộc các cái quy mô khác nhau, các cái chủ sở hữu khác nhau và các cái loại hình khác nhau.
Chính vì thế nên là việc mà chúng ta gặp khó khăn ấy là câu chuyện tất nhiên.
Với bản dự thảo mới sẽ có 7 nguyên tắc quản lý và sử dụng tiền công đức.
Trong đó, một số vấn đề lớn được nhắc tới khá cụ thể như việc dâng cúng, công đức.
Tài trợ của tổ chức cá nhân cho các di tích, hoạt động dịch vụ trong lễ hội.
Di tích có thể được thực hiện thông qua nhiều hình thức như tiền mặt.
Hiện vật, tài sản phi vật chất.
Đặc biệt, bản dự thảo nhấn mạnh việc công khai minh bạch trong việc thu chi.
Tránh hiện tượng trục lợi cá nhân.
Cái việc quản lý tiền công đức của chúng ta nó chưa được như chúng ta mong muốn.
Dẫn đến một số những cái không chỉ là những khó khăn trong việc quản lý các cái khoản tiền công đức này.
Mà còn là những cái nó liên quan đến những cái tranh chấp ở các cái địa phương.
Ở các cái nơi được công đức, được hỗ trợ các cái khoản tiền này.
Và nó khiến cho cái việc phát huy cái nguồn đóng góp từ các cái cá nhân, các cái tổ chức ngoài nhà nước này.
Nó chưa được hiệu quả như chúng ta mong muốn.
Mặc dù mới là dự thảo, song vấn đề này đã thu hút được sự quan tâm của nhiều người.
Bởi đây được xem là vấn đề nhạy cảm, có thể ảnh hưởng đến những giá trị tốt đẹp của di tích và lễ hội.